Thưa quý vị, từ ngày 10 tháng 10, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu thí điểm mô hình cách ly F0.
Không triệu chứng, không bệnh nền tại nhà.
Tuy mới thí điểm áp dụng nhưng mô hình mới này đã nhận được sự ủng hộ của nhiều bệnh nhân.
Người dân và chính quyền địa phương.
Đây cũng là tiền đề để tỉnh chuyển qua trạng thái là sống chung với dịch.
Truyền ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Những ngày này, nhà kho mượn tạm của phòng y tế thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Ở công viên Biên Hùng chứa đầy các thùng cắt tông đựng đồ phòng chống dịch.
Đặc biệt, từ khi thành phố triển khai thí điểm cách ly F tại nhà.
Thì nhân lực của phòng và các đơn vị hỗ trợ phải làm việc liên tục.
Để kịp giao các gói trang thiết bị vật tư cho các phường.
Những vật dụng gồm đồ bảo hộ, khẩu trang thường lẫn N95, máy đo nồng độ oxy, cồn.
Được chuyển đến các phường để phát cho người bệnh lẫn người nhà F sử dụng.
Trong đó, máy SPO2 và nhiệt kế sẽ được trả lại khi hết bệnh.
F0 và F1 khi người ta ở với gia đình, với người thân trong gia đình.
Người ta sẽ ý thức được cái việc mà lây nhiễm chéo trong những cái người ở trong cùng gia đình.
Bên cạnh đó thì thành phố cũng đã có những chủ trương thành lập những đội như là trạm y tế lưu động.
Hiện tại tất cả những phường nào thí điểm cách ly F0, F1 tại nhà.
Chúng tôi đều củng cố cái trạm y tế lưu động.
Luôn luôn có bác sĩ túc trực 24 trên 24.
Khi nào cần thì gọi đường dây nóng hoặc là gọi số điện thoại của trạm y tế.
từ khi nhiễm covid mười chín vào hai nghìn mười một
Tháng 10, anh Lê Quốc Anh, ngụ phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và con gái được cách ly riêng ở giải phòng trọ để trống của gia đình.
Vài ngày nay, cả hai cha con đều sốt 38 độ và mất khứu giác.
Cả gia đình có 8 người sống chung thì 4 người bị nhiễm.
Ngoài hai cha con và anh trai được cách ly tại nhà.
Trước đó vợ anh phải đi cách ly tập trung để điều trị.
Vì khi chị mắc bệnh, thành phố chưa áp dụng thí điểm mô hình này.
Thuốc men hay cách đo nồng độ oxy trong máu và cách phòng bệnh.
Đều được các y bác sĩ mang đến và hướng dẫn cụ thể.
Còn đồ ăn thức uống thì được người nhà chuẩn bị sẵn để ở bàn trước phòng.
Với anh, điều trị ở nhà vẫn tốt hơn là phải cách ly tập trung.
Ở nhà thì tâm lý thì nó cũng đỡ hoang mang hơn.
Ở nhà thì cũng có người nhà chăm sóc thì cũng tốt.
Thì gần gũi gia đình thì cũng được hỗ trợ được nhiều.
Ở đây thì tuân thủ 5K, dọn đồ sạch sẽ rồi đo nồng độ oxy.
Gửi Zalo báo cáo hàng ngày cho y tế phường biết.
Những cái triệu chứng của mình để phường biết giải quyết cho mình khi mà mình gặp khó khăn. Mình đến trực tiếp đến chỗ các cái trường hợp F0. Nói chung hiện tại thì cái số lượng cũng vẫn là chưa nhiều lắm, nhưng mình có thể là đánh giá được tình hình cụ thể của sức khỏe của người bệnh, rồi nắm bắt được cái tình hình ăn ở sinh hoạt của các cái trường hợp F0 đấy, để về mình có cái kiến nghị, có cái đề xuất về phía cái ban chỉ đạo phòng chống dịch của.
Trong đợt dịch lần thứ tư này, phường Bửu Long có hơn 300 ca nhiễm Covid-19.
Nhưng hiện đa số đã khỏi bệnh.
Từ ngày 12 tháng 10 đến nay, toàn phường có 7 ca mắc mới, đủ điều kiện đã được cách ly tại nhà.
Những hộ này sẽ được lắp camera trước nhà, kết nối với trạm y tế để quan sát.
Họ buộc phải ở yên trong nhà, không được ra khỏi nơi ở để tránh lây nhiễm cho cộng đồng.
Người dân mà khi cách ly tại nhà được cái tâm lý thoải mái hơn.
Khi mà được ở nhà, rồi đồng thời nó cũng giảm nhẹ cái gánh nặng cho các khu cách ly.
Ở trên địa bàn phường cũng như địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới thì sẽ những cái khu cách ly mà của trường học.
Thì mình cũng sẽ trả về lại cho các trường học bên ngành giáo dục.
Để chuẩn bị mà bố trí sắp xếp cho cái học sinh nhập học trong thời gian tới.
Đến nay, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã có 4 phường.
Triển khai thí điểm là Thống Nhất, Bửu Long, Hố Nai và Phước Tân.
Với tổng số 18 F đang cách ly tại nhà.
Dù là mô hình mới nhưng đã nhận được sự đồng tình của nhiều bệnh nhân.
Người dân và chính quyền địa phương.